Đặt nền móng có tính quyết định để hoàn thành mục tiêu xây dựng thành công toàn diện xã hội khá giả.
Lập thành tích xuất sắc chào mừng 70 năm ngày thành lập nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Để cùng tìm hiểu về ý nghĩa.
cũng là năm thêm chốt để hoàn thành mục tiêu xây dựng toàn diện xã hội khá giả vào năm hai nghìn hai mươi
trong năm nay sẽ phát triển của trung quốc đối mặt với môi trường quốc tạp hơn
Được quan tâm nhất tại kỳ họp năm nay là gì? Năm nay Trung Quốc kỷ niệm 70 năm ngày thành lập nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, cũng là năm then chốt để hoàn thành mục tiêu xây dựng toàn diện xã hội khá giả vào năm 2020. Trong năm nay, sự phát triển của Trung Quốc đối mặt với môi trường phức tạp hơn, gay go hơn, các rủi ro thách thức nhiều hơn, lớn hơn từ cả trong và ngoài nước.
Trong bối cảnh đó, kỳ họp lưỡng hội Trung Quốc năm nay đã tạo được dấu ấn nổi bật.
Là nhìn thẳng vào những khó khăn, thách thức, tập trung thảo luận, kiến nghị.
Và thông qua nhiều chính sách về các vấn đề kinh tế, xã hội, quốc kế dân sinh thiết thực nhất.
Sát sườn nhất, thể hiện đúng vai trò chức năng chủ yếu của các cơ quan dân cử và hiệp thương chính trị.
Kỳ họp này đã thông qua các chính sách thể hiện sự kiên trì.
Định hướng tổng thể công tác được Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc đề ra là tiến lên trong ổn định.
Bảo đảm kinh tế vận hành trong phạm vi hợp lý, ổn định tăng trưởng, bảo đảm ổn định việc làm.
Ổn định tài chính, ổn định ngoại thương, ổn định vốn đầu tư nước ngoài.
Ổn định đầu tư trong nước, ổn định kỳ vọng, bảo đảm ổn định xã hội.
Tạo nền tảng quyết định cho việc hoàn thành xây dựng toàn diện.
Lập thành tích xuất sắc chào mừng 70 năm ngày thành lập nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Vâng, có thể nói tiến lên trong ổn định là một định hướng chung của Đảng Cộng sản Trung Quốc trong năm nay.
Và năm nay cũng là năm then chốt để Trung Quốc hoàn thành mục tiêu xây dựng toàn diện xã hội khá giả vào năm 2030.
Điều này đã được thể hiện thế nào trong các sáng kiến và quyết sách đưa ra tại kỳ lưỡng hội vừa rồi?
Mục tiêu xây dựng toàn diện xã hội khá giả vào năm 2020.
Hiểu đơn giản là đến lúc đó.
Trung Quốc không còn người nghèo.
Ước tính Trung Quốc hiện nay còn hơn 15 triệu người nghèo.
Báo cáo công tác chính phủ được Quốc hội Trung Quốc thông qua tại kỳ họp này xác định.
Thúc đẩy vững chắc nhiệm vụ xóa đói giảm nghèo và chấn hưng làng xã.
Đặt mục tiêu năm nay giảm thêm hơn 10 triệu người nghèo ở nông thôn.
Công tác xóa đói giảm nghèo đúng và trúng cần phải kiên trì các tiêu chuẩn hiện hành.
Tập trung vào khu vực đặc biệt khó khăn và nhóm đối tượng nghèo đặc thù.
Nâng cao chất lượng công tác thoát nghèo.
Xóa đói giảm nghèo gắn chặt với vấn đề tam nông.
Gồm nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Cùng với những quyết sách lớn, kỳ họp này đã xác định những nhiệm vụ cụ thể về Tam Nông.
Như cơ bản hoàn thành nhiệm vụ quy hoạch xây dựng tái định cư để thoát nghèo của quy hoạch 5 năm lần thứ 13.
Diện tích đồng ruộng tiêu chuẩn cao tăng mới đạt từ 80 triệu mẫu trở lên.
Triển khai chương trình bảo hộ chỉ dẫn địa lý cho hàng nông sản.
Hoàn thành đợt cải tạo nâng cấp mới mạng lưới điện nông thôn.
Kỳ họp cũng nhấn mạnh cần hoàn thiện việc kiểm tra, giám sát của Trung ương đối với công tác xóa đói giảm nghèo.
Càng đi vào giai đoạn then chốt, công tác này càng phải làm cụ thể, thực chất, bảo đảm xóa đói giảm nghèo hiệu quả, bền vững.
Vâng, xin được cảm ơn nhà báo Tô Lê Minh.
Chúng ta sẽ còn quay trở lại với anh ở phần sau của chương trình.
Thưa quý vị và các bạn, không chỉ có xóa đói giảm nghèo.
Thì Trung Quốc cũng đang thể hiện sự chuyển mình mạnh mẽ và tiên phong trong việc khai phá những xu hướng phát triển mới.
Cùng nâng cao tính cạnh tranh như một nền kinh tế hàng đầu thế giới.
Và kỳ họp lưỡng hội của Trung Quốc vừa rồi cũng là dịp không thể tốt hơn để Trung Quốc giới thiệu ở bên lề kỳ họp những thành tựu của mình.
Ví dụ như là Comac, doanh nghiệp sản xuất máy bay thuộc sở hữu của chính phủ Trung Quốc cho biết.
Là mẫu máy bay có sức chứa 170 khách của hãng này đã nhận được 815 đơn hàng trên toàn cầu.
Tuần vừa qua thì rất nhiều người cũng đã tỏ ra ngạc nhiên một cách thú vị.
Khi thấy hãng tin Tân Hoa Xã trình làng cô phát thanh viên ảo xinh đẹp tường thuật kỳ họp của lưỡng hội.
Và điều đó thể hiện sự ứng dụng kỳ diệu của trí tuệ nhân tạo.
Hay ở bên lề hội nghị, một đại biểu Quốc hội cũng là chủ tịch của hãng công nghệ Xiaomi.
Đã tranh thủ giới thiệu về những công nghệ mới nhất của 5G và Internet vạn vật.
Một xu hướng mà Trung Quốc đang rất chú trọng đầu tư và đang tỏ ra có thế mạnh vượt trội.
Có ý kiến cho rằng sự tích hợp của 5G, trí tuệ nhân tạo AI.
Và kết nối vạn vật IoT chính là biểu hiện của thế hệ siêu Internet tiếp theo.
Tôi hoàn toàn đồng ý với quan điểm này.
Với rất nhiều điểm nổi bật thú vị thì kỳ lưỡng hội năm nay của Trung Quốc cũng gây ra sự chú ý.
Bằng việc đưa ra những phương hướng, giải pháp trọng điểm cho năm 2019.
Và hai chủ đề được quan tâm là ứng phó với thách thức tăng trưởng giảm tốc.
Cũng như là những căng thẳng trong thương mại quốc.

Trong những thập kỷ qua, nền kinh tế Trung Quốc đã đạt được những bước tiến thần kỳ.
Thể hiện qua những con số ấn tượng về việc làm, tiêu dùng, khoa học công nghệ và các lĩnh vực khác.
You Yue, một nhà báo kỳ cựu của kênh truyền hình CGTN.
Người đã theo dõi đưa tin về các sự kiện lớn của Trung Quốc trong 2 thập kỷ qua.
Như việc Hồng Kông và Macau trở về với Trung Quốc.
Phóng tàu có người lái vào vũ trụ.
Hay các thành tiệu về khoa học công nghệ góp phần vào sự phát triển của Trung Quốc.
Dù có những bước tăng trưởng rất nhanh.
Người dân Trung Quốc chưa thực sự thỏa mãn.
Bạn có thể nhìn thấy chỉ số GDP và chỉ số hạnh phúc vẫn còn khoảng cách.
Và chúng ta có thể làm tốt hơn.
Điều đáng chú ý đầu tiên là giờ đây.
Trung Quốc cần chấp nhận thực tế rằng.
Mức tăng trưởng rất cao trong suốt 3 thập kỷ qua sẽ không thể kéo dài mãi.
Nhiệm vụ bây giờ là duy trì mức tăng trưởng hợp lý trên 6.
Tạo ra 10 triệu việc làm mỗi năm.
và hướng tới thúc đẩy tiêu dùng và công nghiệp sáng tạo.
Trong bản báo cáo chính phủ dài gần 100 phút.
Trước Quốc hội vừa rồi.
Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường đã 24 lần nhắc tới nguy cơ đối với nền kinh tế.
Và để giảm thiểu những ảnh hưởng tiêu cực lên các nhà sản xuất.
Chính phủ Trung Quốc đã cắt giảm thuế giá trị gia tăng VAT từ 16% còn 13%.
Và cắt giảm thuế đối với các công ty xây dựng và vận chuyển từ 10% còn 9%.
Tổng giá trị cắt giảm thuế trị giá khoảng 194 tỷ usd.
Theo Thủ tướng Lý Khắc Cường.
Điều này cần thiết để bảo đảm tăng trưởng kinh tế.
Và các điều chỉnh mang tính cấu trúc ổn định. 市场 的活力。
Năm nay chúng tôi sẽ có những giải pháp mang tính dài hạn.
Cải thiện các vấn đề cản trở tăng trưởng kinh tế và dòng chảy thị trường.
Mục tiêu của chúng tôi là cắt giảm chi phí tài chính cho doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ 1 điểm phần trăm trong năm nay.
Việc giảm thuế và phí sẽ giúp doanh nghiệp có thêm vốn đầu tư.
Và người dân thì có thêm tiền để chi tiêu.
Một thị trường tiêu dùng nội địa khổng lồ là thế mạnh của Trung Quốc.
Tính trung bình, mỗi người dân Trung Quốc chi khoảng 20.000 nhân dân tệ.
Tương đương gần 3.000 đô la Mỹ trong năm 2018, tăng 66 lần so với khi mới cải cách mở cửa cách đây 40 năm.
Ngày càng có nhiều công ty nước ngoài đầu tư vào Trung Quốc.
Và xu hướng này được dự báo sẽ tiếp tục được giữ vững khi tại phiên bế mạc kỳ họp thường niên Quốc hội khóa 13.
Trung Quốc đã thông qua luật đầu tư nước ngoài, một đạo luật mang tính bước ngoặt.
Tạo ra sự bảo vệ vững chắc hơn và môi trường kinh doanh tốt hơn cho các nhà đầu tư.
Ngoài việc cải thiện sự minh bạch của các chính sách đầu tư nước ngoài.
Luật mới cũng bảo đảm rằng các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài tham gia cạnh tranh thị trường trên cơ sở bình đẳng.
Với luật mới, Trung Quốc có thể bảo vệ tốt hơn các quyền và lợi ích hợp pháp của các nhà đầu tư nước ngoài.
Đồng thời tạo ra một môi trường kinh doanh dựa trên luật pháp, được quốc tế hóa và cho phép.
Tính đến cuối năm 2018, khoảng 960.000 doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài được thành lập tại Trung Quốc.
Với tổng vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài vượt quá 2,1 nghìn tỷ đô la Mỹ.
Theo thống kê của Tổ chức Hội nghị về Thương mại và Đầu tư của Liên Hợp Quốc.
Đầu tư trực tiếp nước ngoài vào Trung Quốc đứng đầu trong số các nước đang phát triển trong suốt 27 năm liên tục.
Luật đầu tư nước ngoài vừa được thông qua sẽ tạo nền tảng pháp lý cho việc thúc đẩy mở cửa cấp độ cao hơn với thế giới bên ngoài trong kỷ nguyên mới.
Chúng ta cần nghiên cứu và thực hiện luật này một cách kỹ lưỡng để thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Và nâng cao chất lượng phát triển.
Đối với các lĩnh vực công nghiệp mới nổi, Trung Quốc hiện đã nằm trong top 20 nền kinh tế đổi mới sáng tạo.
Và lĩnh vực này cũng đang được chính phủ Trung Quốc đẩy mạnh.
Nỗ lực và tiến trình Trung Quốc từ nước lớn chế tạo đến cường quốc chế tạo sẽ không dừng lại.
Dù vì một lý do nào đó, đại chiến lược Made in China 2025 đã không hề được Thủ tướng Lý Khắc Cường nhắc tới trong bản báo cáo chính phủ vừa rồi trước Quốc hội.
Bây giờ chúng ta cùng quay trở lại với nhà báo Tô Lê Minh.
Thưa anh, với tình hình tăng trưởng kinh tế Trung Quốc thời gian qua có dấu hiệu giảm tốc.
Thì lưỡng hội của Trung Quốc năm 2019 đã đưa ra những tín hiệu chính sách vĩ mô và những giải pháp đáng chú ý nào?
Báo cáo công tác chính phủ được thông qua tại kỳ họp này nêu rõ thách thức bên trong đầu tiên đối với sự phát triển của Trung Quốc là sức ép suy giảm kinh tế trong nước ngày càng lớn.
Trung Quốc công bố GDP năm 2017 tăng 6,9%, năm 2018 tăng 6,6%. Tăng trưởng kinh tế gắn chặt với vấn đề việc làm và ổn định xã hội.
Lưỡng hội năm nay đã nhìn thẳng vào khó khăn, vạch rõ thách thức suy giảm kinh tế trong nước.
Chịu tác động của những nhân tố bên ngoài như tăng trưởng kinh tế thế giới chậm lại, chủ nghĩa bảo hộ gia tăng.
Nhưng chủ yếu bắt nguồn từ những vấn đề có tính chu kỳ và kết cấu của kinh tế Trung Quốc.
Chính vì vậy, lưỡng hội đã thông qua mục tiêu tăng GDP năm nay.
Vừa phải, linh hoạt trong khoảng 6 đến 6,5%, xác định cần nắm bắt chính xác hướng chính sách vĩ mô.
Tiếp tục thực hiện chính sách tài chính tích cực và chính sách tiền tệ vững chắc.
Thực hiện chính sách ưu tiên giải quyết việc làm, tăng cường điều phối chính sách, thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển lành mạnh bền vững.
Trong 10 nhóm nhiệm vụ của công tác chính phủ năm nay.
Thì 4 nhóm nhiệm vụ đầu tiên đều liên quan tới ổn định tăng trưởng.
Chống áp lực kinh tế đi xuống, đáp ứng các yêu cầu trước mắt cũng như dài hạn.
Kinh tế Trung Quốc.
Một là tiếp tục đổi mới và hoàn thiện điều tiết vĩ mô, bảo đảm kinh tế vận hành trong phạm vi hợp lý.
Hai là khơi dậy sức sống của các chủ thể thị trường, cải thiện môi trường kinh doanh.
Ba là kiên trì sáng tạo đổi mới, công nghệ dẫn dắt phát triển, tạo dựng và tăng cường động lực tăng trưởng mới.
Bốn là thúc đẩy hình thành thị trường trong nước lớn mạnh, tiếp tục giải phóng tiềm năng nội nhu.
Trong nhóm nhiệm vụ số 1, đáng chú ý có gói cắt giảm gần 2.000 tỷ nhân dân tệ.
Thuế và phí bảo hiểm xã hội cho doanh nghiệp tập trung vào lĩnh vực chế tạo.
Doanh nghiệp tư nhân, doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ.
Đồng thời xác định rõ không thể chỉ nhìn vào trước mắt, sử dụng các chính sách kích thích mạnh trong ngắn hạn.
Mà làm tổn hại đến sự phát triển lâu dài, làm nảy sinh những rủi ro tiềm ẩn mới.
Nhóm nhiệm vụ số 2 nhấn mạnh, để thị trường phân bổ nguồn lực là hình thức hiệu quả nhất.
Cần giảm tối đa sự phân bổ trực tiếp của nhà nước đối với các nguồn lực. Vâng.
Bên cạnh nhiệm vụ ổn định tăng trưởng trong nước.
Thì vấn đề quan hệ thương mại kinh tế đối ngoại của Trung Quốc sẽ được thúc đẩy theo những ưu tiên nào trong năm nay, thưa nhà báo?
Cần nhấn mạnh là quan hệ thương mại, kinh tế đối ngoại của Trung Quốc trong năm nay.
Tiếp tục đối mặt những vấn đề và thách thức từ môi trường bên ngoài nổi lên trong năm qua.
Như tăng trưởng kinh tế thế giới chậm lại.
Cạnh tranh dẫn dắt đổi mới công nghệ quyết liệt.
Và đặc biệt là tranh chấp thương mại Trung Mỹ tiếp tục phức tạp, khó lường.
Chính vì vậy, kỳ họp lưỡng hội năm nay.
Xác định thúc đẩy thương mại đối ngoại nâng cao chất lượng trong ổn định.
Thúc đẩy đa nguyên hóa thị trường xuất khẩu.
Đồng thời tối ưu hóa kết cấu nhập khẩu.
Tích cực mở rộng nhập khẩu.
Tổ chức tốt hội chợ nhập khẩu quốc tế Trung Quốc lần thứ hai.
Đẩy mạnh thu hút vốn nước ngoài.
Một điểm nhấn là tại kỳ họp này, Quốc hội Trung Quốc đã thông qua luật đầu tư nước ngoài.
Theo đó, nới lỏng hơn nữa tiêu chuẩn tiếp cận thị trường.
Giảm bớt danh mục không cho phép vốn nước ngoài tiếp cận.
Cho phép doanh nghiệp 100% vốn nước ngoài đầu tư vào nhiều lĩnh vực hơn.
Tăng cường bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của doanh nghiệp nước ngoài.
Tổ chức tốt diễn đàn cấp cao hợp tác quốc tế Vành đai và Con đường lần thứ hai.
Thúc đẩy đàm phán Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP. Khu.
Tự do thương mại Trung Nhật Hàn, Hiệp định đầu tư Trung Quốc EU.
Tiếp tục thúc đẩy đàm phán thương mại Trung Mỹ.
Trung Quốc kiên trì chủ trương giải quyết tranh chấp thương mại.
Thông qua hiệp thương bình đẳng, hợp tác cùng có lợi, cùng thắng.
Đồng thời kiên quyết bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của bản thân.
Xin được cảm ơn nhà báo Tô Lê Minh.
Thưa quý vị và các bạn.
Kỳ họp lưỡng hội năm nay được giới quan sát trong và ngoài nước Trung Quốc.
Nhận định là một kỳ họp thực chất.
Xác định rõ các khó khăn cũng như những thách thức.
Ở trong nước và môi trường bên ngoài của Trung Quốc.
Đồng thời thông qua nhiều nghị trình quan trọng, tác động mạnh mẽ.
Đến đời sống kinh tế, chính trị, xã hội, ngoại giao của nước này.
Trong đó đáng chú ý là việc thông qua luật đầu tư nước ngoài.
Cắt giảm thuế, tiếp tục thúc đẩy tiến trình cải cách mở cửa.
Theo hướng cởi mở, minh bạch hơn.
Chúng ta hãy cùng chúc cho những thành công trong kỳ họp lần này.
Sẽ góp phần tạo nền tảng vững chắc để Đảng Cộng sản và nhân dân Trung Quốc.
Đồng lòng dốc sức thực hiện các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Trong giai đoạn tiếp theo.
Còn bây giờ thì chương trình Nhìn từ Hà Nội tuần này xin được khép lại tại đây.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau.